Ngày 1 tháng 5, hàng trăm cư dân trên đảo Tagulandang của Indonesia đang chờ sơ tán tại cảng của hòn đảo.
Trong khi khói xám liên tục phun ra từ núi lửa Ruang.
Đoạn video do cơ quan tìm kiếm và cứu nạn quốc gia Indonesia công bố cho thấy.
Núi lửa Ruang của Indonesia hôm 10 tháng 4 đã phun trào dung nham.
Khiến chính quyền địa phương phải sơ tán hơn 12.000 người khỏi đảo Tagulandang gần đó.
Trung tâm giảm nhẹ thiên tai núi lửa và địa chất Indonesia đã nâng mức cảnh báo núi lửa Ruang lên cấp độ cao nhất.
Sau vụ phun trào hôm 30 tháng 4, đồng thời cảnh báo người dân trên đảo này rằng sóng thần có thể xuất hiện.
Do vật liệu núi lửa sụp đổ xuống đại dương.
Các chuyến bay đến và đi từ một số thành phố trên đảo Borneo của Malaysia đã bị ảnh hưởng bởi vụ núi lửa phun trào này.